Truyền chóng mặt trên mạng xã hội về việc Hà Nội sẽ yêu cầu người dân ở nguyên tại nhà trong 7 ngày. Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội khẳng định đây là thông tin giả, sai sự thật. Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền thông tin có nội dung không cho người dân di chuyển trong 7 ngày, án binh bất động toàn thành phố. Cục An toàn thông tin, Phòng An ninh mạng, Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an Hà Nội.
Đang phối hợp với thanh tra sở giả quét các tài khoản đăng thông tin trên.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hà Nội cũng khuyến cáo người dân dùng mạng xã hội.
Hoặc nhắn tin, cần dừng ngay việc lan truyền thông tin trên.
Chiều nay, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tiến hành mời làm việc đối tượng.
Võ Hoàng Quân, ngụ Hòa Thành, Tây Ninh về hành vi lợi dụng mạng xã hội.
Để đưa thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Vào sáng cùng ngày, khi địa bàn phường Hiệp Tân, Hòa Thành đang trong thời gian phong tỏa.
Để lấy mẫu sàng lọc SARS-CoV-2, Quân điều khiển xe ô tô tải gặp chốt kiểm soát.
Dịch covid mười chín không cho qua, đối tượng cố tình năn nỉ nhưng vẫn không được.
Nên đã lên mạng xã hội Facebook viết những lời nói lăng mạ, xúc phạm lực lượng.
Sau khi mời làm việc, lực lượng công an Hòa Thành đã yêu cầu Quân gỡ bài đăng trên trang cá nhân.
Và cho viết cam kết không tái phạm. Hiện vụ việc đang được công an Hòa Thành.
Tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã thi hành các quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với hai đối tượng là Trần Hàn và Bùi Thanh Tùng.
Cùng chú thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam để điều tra hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào ngày 16 tháng 7 năm 2021, Công an tp Hội An tiến hành kiểm tra hành chính Villa Kino.
Tại phường Cửa Đại, thành phố Hội An, phát hiện 7 thanh niên có hành vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh có 6 trên 7 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận đã thuê villa rủ thêm 5 đối tượng khác tụ tập để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hội An đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú 4 tháng đối với Nguyễn Thị Khánh Quỳnh.
Chú xã Bình Phục Thăng Bình và Cao Tấn Hùng, chú xã Tam Ngọc, Tam Kỳ.
Cùng với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an tp Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố 10 đối tượng là công nhân, bảo vệ, lái xe.
Quản lý kho của công ty Gotech Vina, khu công nghiệp Quế Võ, thành phố Bắc Ninh.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Lợi dụng việc sơ hở trong quản lý tài sản của công ty, Nguyễn Văn Sinh.
Chú xã Bằng An, huyện Quế Võ, công nhân công ty Gotech Vina đã móc nối.
Với công nhân, quản lý kho rác, thu gom mạch dẫn phế liệu.
Sau đó bàn bạc với lái xe và bảo vệ chuyển số hàng trên ra ngoài công ty.
Bán lấy tiền chia nhau.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã gây ra.
Vụ trộm cắp mạch dẫn phế liệu với số lượng khoảng 2,1 tấn, trị giá gần 35 triệu đồng.
Thông tin trên đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.